Trong phiên chất vấn sáng nay, các đại biểu đã chất vấn Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Về chính sách việc làm cho lao động nông thôn và vấn đề trục lợi an sinh xã hội.
Trong phiên họp ngày 30 tháng 10, đại biểu Tô Thị Bích Châu, đoàn đại biểu Quốc hội tp hcm.
Đã đặt vấn đề về những giải pháp đột phá để dạy nghề cho lao động nông thôn.
Trả lời về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết. Riêng về vấn đề làm sao mà tạo cái sự đột phá đó, thì trước hết là cái đào.

đã đặt vấn đề về những giải pháp đột phá để dạy nghề cho lao động nông thôn và vấn đề cho lao động nông thôn
Tháng 12 tới đây, Bộ sẽ cùng với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị toàn quốc về vấn đề đào tạo nghề nông thôn.
Các ý kiến của đại biểu sẽ được tiếp thu nghiêm túc và là một trong những gợi ý để thảo luận tại hội nghị.